Thiên Ngân cho biết cô liên tục đăng ảnh Phi Nhung để tưởng nhớ về người mẹ đã khuất chứ không phải để đánh bóng tên tuổi như một số người suy nghĩ.
Thiên Ngân, con gái nuôi của Phi Nhung đăng tải hình chụp cùng nữ ca sĩ kèm theo những chia sẻ xúc động.
Được biết, vì đang ở quê nên Thiên Ngân không thể lên được thành phố Hồ Chí Minh chịu tang mẹ.
Cô viết trên trang cá nhân.
Thế là mẹ đã mãi xa con rồi, con không tin đâu mẹ ơi, con không nỡ để mẹ đi, nhưng con phải chấp nhận.
Nhiều khán giả cũng không khỏi xúc động khi đọc được những dòng chia sẻ của cô.
Nhiều người động viên Thiên Ngân sớm vượt qua nỗi đau này, tiếp tục học tập, rèn luyện để không phụ lòng Phi Nhung.
Tuy nhiên, bài đăng của Thiên Ngân cũng vướng phải những ý kiến trái chiều khiến cô phải lên tiếng đính chính.
Cụ thể, một số tài khoản cho rằng con gái nuôi đang cố tình mượn hình ảnh của Phi Nhung để PR.
Nói về vấn đề này, Thiên Ngân cho hay.
Em thật sự muốn tiễn biệt mẹ lần cuối, sau này không còn được gặp mẹ nữa, em cũng ở xa, không có gì để thổ lộ.
Em muốn mỗi năm nhắc lại em sẽ nhớ về mẹ, em ở xa mẹ nên em cũng đau lòng lắm.
Em cũng không biết phải nói sao, nếu cả nhà muốn nói thì em cũng chịu thôi.
Cô nói. Trước đó, Thiên Ngân tâm sự, vì chưa được tiêm vaccine nên cô không thể lên thành phố Hồ Chí Minh gặp Phi Nhung lần cuối.
Cô bộc bạch, em mong các cô chú, anh chị yêu mến mẹ em cũng như yêu mến em sẽ thông cảm và hiểu cho em.